Đó, phải đáp ứng một số nguyên tắc cơ bản như giáo viên chưa tiêm đủ 2 mũi vaccine chỉ được dạy trực tuyến, không tổ chức ăn bán trú, căng tin trong trường, học sinh tự mang theo nước uống cá nhân. Các trường cũng chỉ dạy trực tiếp một buổi mỗi ngày. Ông Phạm Xuân Tiến cũng cho hay Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế đang xây dựng văn bản hướng dẫn liên ngành về phương án phòng chống dịch khi có trường hợp F0, F1, F2 hoặc nghi ngờ F0 trong trường học.
Ví dụ, khi phát hiện có F trong trường học sẽ phải kích hoạt ngay các phương án phòng chống dịch, phong tỏa tạm thời khu vực có liên quan đến F tùy thuộc mức độ di chuyển của F.
Diện phong tỏa có thể toàn bộ trường học hoặc từng khu tầng, khu vực học, làm việc, phòng học có liên quan F.
Ông Nguyễn Xuân Khang, hiệu trưởng trường Marie Curie Hà Nội cho hay, do luôn trong trạng thái chuẩn bị đón học sinh trở lại trường nên công tác phòng dịch của nhà trường luôn sẵn sàng.
Tuy nhiên, tôi cho rằng nên có phụ huynh trong trường hợp phát hiện học sinh là F0 tại trường, chỉ có trường và cơ quan y tế xử lý tình huống là chưa đủ.
Dưới 18 tuổi là trẻ em, khi học sinh trở thành F thì cần có nhà trường, cơ quan y tế và phụ huynh phối hợp với nhau để xử lý tình huống, ông Khang nói.
Bà Nguyễn Thị Hiền, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Kim Liên bày tỏ lo lắng khi trường nằm trên địa bàn đang có tình hình dịch phức tạp.
Nếu áp dụng quy định như hiện nay là phường xã 14 ngày không có F trong cộng đồng mới được phép mở cửa, nhà trường sẽ phải chờ kết luận và chỉ đạo cụ thể.
Tương tự, lãnh đạo trường Trung học phổ thông Khương Đình cũng cho biết nhà trường đáp ứng đủ 16 tiêu chí trường học an toàn phòng dịch.
Nhưng trên địa bàn mà trường đóng vừa xuất hiện hai trường hợp F trong cộng đồng.
Nên tính đến đầu tháng 12, trường vẫn chưa đủ điều kiện được hoạt động.
Theo bà Nguyễn Thị Nhiếp, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Yên Hòa, trong khi chờ quyết định và hướng dẫn cụ thể của Ủy ban Nhân dân và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Thì nhà trường đã xây dựng dự phòng tất cả các phương án.
Trong đó có kế hoạch dạy học chi tiết cho việc toàn bộ học sinh của cả lớp 10, 11 và lớp 12 được trở lại trường.
Có kế hoạch cho việc ưu tiên một số khối lớp đầu cấp và cuối cấp đến trường học trực tiếp.
Cùng với đó.
Theo kế hoạch của thành phố Hồ Chí Minh, thành phố sẽ thí điểm cho học sinh các lớp 1, lớp 9, lớp 12 đi học trực tiếp.
Nhiều phụ huynh có con vào lớp 1 bày tỏ lo lắng về kế hoạch này vì đây là lứa học sinh nhỏ nhất, chưa được tiêm vaccine.
Nhưng vì sao học sinh lớp 1 tại tp hcm lại là khối lớp đầu tiên của bậc tiểu học được đến trường trực tiếp vào ngày 13 tháng 12 tới?
Ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã thông tin về quyết định này.
Theo kế hoạch của Ủy ban dân thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày 13 đến ngày 25 tháng 12, thành phố sẽ thí điểm dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 1, lớp 9 và lớp 12.
Riêng địa bàn Cần Giờ, học sinh tất cả các khối sẽ được đến trường.
Việc tổ chức dạy học trực tiếp ở một số khối lớp nhằm để cơ sở giáo dục đào tạo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Sau đó sẽ tổng kết đánh giá, rút kinh nghiệm trước khi tổ chức dạy học trực tiếp đại trà.
Tuy nhiên, việc cho phép học sinh lớp 1 trở lại trường học trực tiếp trong thời điểm dịch COVID-19 tại thành phố vẫn đang rất phức tạp, khiến phụ huynh lo lắng.
Ông Dương Chí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo cho hay, đi học là quyền lợi của toàn thể học sinh.
Thành phố đã rất cân nhắc dựa trên nội dung liên quan đến chương trình giáo dục nên mới cho phép thí điểm dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 1 vào ngày 13 tháng 12.
Theo ông Dũng, đây là khối học sinh mới chuyển từ bậc mầm non lên.
Do dịch COVID-19, các em chưa được đến trường ngày nào.
Kể từ ngày 10 tháng 5 đến nay, việc học trực tuyến gặp nhiều khó khăn.
Mặt khác, đây là năm đầu tiên các em học chương trình giáo dục phổ thông mới, chương trình năm 2000.
Trong khi các em học sinh lớp 2 đã học được một năm thì học sinh lớp 1 chưa được học trực tiếp ngày nào.
Do vậy, sẽ rất thiệt thòi cho học sinh lớp 1 nếu không được đi học trực tiếp, trong khi chương trình rất cần có sự hướng dẫn trực tiếp của các thầy cô giáo ở những bài học vỡ lòng.
Ông Dũng cho rằng thành phố đã rất cân nhắc.
Khi cho phép bậc tiểu học dạy thí điểm cho học sinh lớp 1, chứ không phải đại trà tất cả các lớp.
Lý do là nếu cho các lớp cùng đi học đại trà sẽ không đủ không gian, thời gian, đội ngũ.
Chỉ cho phép lớp 1 trở lại trường học trực tiếp để các trường có kế hoạch chăm sóc, có nhiều thời gian dành cho các em.
Qua đó đánh giá các em có thích nghi được hay không trong khoảng thời gian này.
Theo ông Dũng, việc đảm bảo an toàn cho học sinh khi nào cũng là ưu tiên hàng đầu.
Điều này không chỉ áp dụng cho học sinh lớp 1.
Mà lớp 4, lớp 5, lớp 3, lớp 2 hay các bậc học khác.
Nhưng vì lớp 1 cần thiết hơn hết các lớp học khác nên mới chọn lựa.
Đưa lớp 1 đi học trực tiếp thời điểm này để toàn trường, toàn xã hội, giáo dục, y tế cùng quan tâm đảm bảo an toàn cho các em.
Ông Dũng khẳng định các cơ quan sẽ phải phối hợp để tính toán việc đảm bảo an toàn cho học sinh.
Về lý thuyết, Bộ Tiêu chí An toàn trường học Tp Hcm đã ban hành, Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng có các quy định cụ thể.
Do vậy, đây là lúc.
Cần vận dụng lý thuyết ra thực tiễn.
Trước lo ngại nhiều phụ huynh sẽ không đồng ý cho con đi trong thời gian thí điểm 2 tuần.
Ông Dũng cho hay, cho học sinh đi học trực tiếp tại trường là không bắt buộc.
Hiện tại nhiều học sinh, phụ huynh của thành phố cũng đang kẹt tại các địa phương và những học sinh này vẫn đang học trực tuyến.
Phương án dạy học hiện nay là có sự phối kết hợp giữa học trực tuyến và trực tiếp.
Việc đi học trực tiếp nhắm tới quyền lợi của học sinh nên chúng tôi mong phụ huynh đồng hành cùng ngành giáo.

Chất lượng giáo dục, phối hợp với ngành để đảm bảo an toàn chống dịch, ông Dũng nói.
Về học một buổi hay cả ngày, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm thông tin phòng chuyên môn sẽ có hướng dẫn cụ thể.
Tùy theo cấp độ dịch, Sở Giáo dục Đào tạo sẽ có hướng dẫn cụ thể.
Các quận huyện sẽ xây dựng kế hoạch đi học trực tiếp của từng quận huyện.
Các trường xây dựng kế hoạch của riêng mình phù hợp với điều kiện thực tế, không có trường nào giống nhau.